Nhận thấy nhu cầu rau sạch tăng cao mà ở tỉnh Lai Châu lại chưa có cơ sở trồng rau sạch.
Anh Đào Ngọc Sơn ở bản Cáng Đáng, xã San Thàng, thành phố Lai Châu đã mạnh dạn đầu tư trên 10 tỷ đồng.
Để dựng trang trại trồng rau thủy canh, cung cấp rau sạch cho toàn tỉnh Lai Châu và các vùng phụ cận.
Tạo công ăn việc làm và thu nhập ổn định cho nhiều con em đồng bào dân tộc.
Đây là trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn ở bản Căng Đắng, xã San Thàng, thành phố Lai Châu.
Trang trại sản xuất rau sạch duy nhất ở Lai Châu này, mỗi ngày cung cấp ra thị trường khoảng 300 kg rau sạch.
Và tạo công an việc làm cho hơn 10 lao động là người dân tộc thiểu số, với thu nhập ổn định trên 4 triệu đồng một người một tháng.
Công việc ở đây rất là nhàn, có công ăn việc làm thì thu nhập nó sẽ trang trải được những công việc mà mình cần thiết.
Sau nhiều năm vật lộn với đủ ngành nghề kiếm sống mà thu nhập bấp bênh.
Anh Đào Ngọc Sơn đã chuyển hướng đầu tư.
Dựng trên 4 m hai nhà kính để trồng rau thủy canh.
Sau 2 năm mày mò nắm bắt kỹ thuật và học công nghệ, đến nay trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn.
Đã trở nên quen thuộc với những cửa hàng, siêu thị và người dân yêu rau sạch trong tỉnh cùng các vùng phụ cận.
Mặc dù nó có một cái khó khăn bước đầu là đầu tư lớn, thế nhưng mà nó sẽ đạt được cái hiệu quả rất là tốt.
Nếu như ta lĩnh hội đầy đủ các quy trình chăm bón.
Trang trại trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn bảo đảm yêu cầu kỹ thuật sản xuất, không có hóa chất nhiễm khuẩn.
Và ô nhiễm vật lý khi thu hoạch, giải phóng được sức lao động và rán mát nguồn gốc sản phẩm theo tiêu chuẩn VietGAP.
Sử dụng cái nguồn vốn vay đó thì chúng tôi đang sử dụng ngân sách thành phố để hỗ trợ cho khoảng trên 40 cái mô hình như vậy trong thời gian tới.
Chúng tôi hy vọng là trong thời gian tới là trên địa bàn thành phố sẽ có rất nhiều cái mô hình này phát triển trên địa bàn thành phố trong thời gian tới.
Trồng rau thủy canh của anh Đào Ngọc Sơn là hướng đi đúng trong sản xuất nông nghiệp hàng hóa, ứng dụng công nghệ cao, đồng thời tạo ra sản phẩm nông nghiệp sạch.
Đây là con đường phát triển bền vững nhằm tạo năng suất cao trong sản xuất và phổ biến sản phẩm nông nghiệp sạch đến tay người tiêu dùng.
Góp phần vào sự phát triển nền nông nghiệp sạch của Lai Châu nói riêng và Việt Nam nói chung.